Để chào mừng Ngày Sở hữu trí tuệ thế giới 26 tháng 4 với chủ đề Tiếp sức cho những thay đổi.
Phụ nữ với hoạt động đổi mới sáng tạo.
Sáng nay tại Hà Nội, Cục Sở hữu trí tuệ Bộ Khoa học và Công nghệ, Sở Khoa học và Công nghệ Hà Nội.
Phối hợp với Hội Nữ trí thức Việt Nam, Ban Thanh niên Công nhân và Đô thị.
Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh và Câu lạc bộ Doanh nhân sáng tạo.
Đã tổ chức chương trình Ngày sở hữu trí tuệ thế giới 2018 tại Việt Nam.
Tiếp sức cho những thay đổi.
Chương trình bao gồm phần meeting tổng kết các hoạt động đổi mới sáng tạo nói chung.
Cũng như các vấn đề về bảo vệ, khai thác tài sản trí tuệ tại Việt Nam.
Tôn vinh các phụ nữ trí thức điển hình trong đổi mới và sáng tạo.
Nghi thức tiếp sức cho những thay đổi.
Thể hiện qua việc mọi người cùng truyền nguồn năng lượng tích cực của mình cho nhau.
Và sau đó truyền vào quả cầu năng lượng.
Tượng trưng cho việc cộng đồng xã hội luôn khuyến khích, cổ vũ và hỗ trợ ngày một mạnh mẽ hơn.
Cho các nỗ lực đổi mới sáng tạo của nữ giới.
Bên cạnh đó là các hoạt động trình diễn hòa tấu âm nhạc, nhảy cổ động, nhảy flash mob.
Tất cả đều nhằm truyền đi những thông điệp, niềm cảm hứng về đổi mới và sáng tạo.
Hướng người tham dự đến những ý nghĩa tốt đẹp của cuộc sống.
Mục tiêu của sự kiện này nhằm góp phần nâng cao nhận thức về đổi mới sáng tạo.
Và sở hữu trí tuệ của cộng đồng xã hội.
Đồng thời tạo động lực cho sự sáng tạo của các cá nhân và tổ chức.
Khơi dậy tiềm năng chất xám trong xã hội.
Thông qua đó thúc đẩy sự phát triển khoa học và công nghệ.
Xa hơn là sự hình thành và phát triển của nền công nghiệp, nền kinh tế sáng tạo tại Việt Nam.